Tháng 11 năm 2018, UBND thành phố Hà Nội đã có quyết định cưỡng chế 18 công trình vi phạm trong rừng phòng hộ Sóc Sơn.
Tuy nhiên, sau nhiều lần trì hoãn thì mới chỉ có vài hộ tự nguyện tháo dỡ một phần vi phạm.
Tới nay các công trình kiên cố vẫn được tồn tại, thậm chí là vẫn tiếp diễn hoạt động kinh doanh lưu trú bình thường.
Đây là một căn nhà tạm đã được Ủy ban Nhân dân xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội tiến hành tháo dỡ vào cuối tháng 12 năm 2018.
Tuy nhiên chỉ cách đó chưa đầy 500 mét, một căn nhà homestay tương tự vẫn đón khách tới nghỉ dưỡng bình thường.
1,5 triệu một đêm. Qua review của nhiều người, đến cả là bạn thân của bạn mình thì cũng biết đến đây.
Triệu rưỡi mà bao gồm tất cả luôn, tức là các bạn được sử dụng toàn bộ những cái khuôn viên này, rồi có giường ngủ này, mọi thứ nói chung là để cho một hộ gia đình hoặc là đi chơi theo nhóm rất là ok.
Trên các mạng xã hội, hoạt động quảng bá của.
Các biệt thự, villa này vẫn rất rầm rộ, bất chấp lệnh cấm kinh doanh các hoạt động lưu trú trước đó của Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Lợi nhuận lớn từ hoạt động lưu trú khiến các chủ công trình vẫn tiến hành kinh doanh.
Tuy nhiên, thật khó hiểu là lực lượng chức năng của Ủy ban nhân dân xã Minh Phú lại không phát hiện ra tình trạng này, mặc dù trước đó chính Ủy ban nhân dân xã cũng đã ra lệnh cấm kinh doanh tại đây.
các biệt thự villa này vẫn rất rầm rộ bất chấp lệnh cấm kinh doanh các hoạt động lưu trú trước đó của ủy ban nhân dân xã mùa thái
các biệt thự villa này vẫn rất rầm rộ mặc dù trước đó chính ủy ban nhân dân xã mùa thái
Báo cáo vẫn chưa thể hoàn tất do sự việc có phạm vi rộng đến 4.000 hectare đất rừng và thời gian vi phạm kéo dài từ năm 2008.